Theo số liệu thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Gia Lai, hiện trên địa bàn có gần 600.000 hecta rừng.
Trong đó hơn 70% diện tích rừng này có nguy cơ cháy cao trong tình hình nắng nóng khô hạn đang diễn ra hết sức phức tạp tại địa phương.
Và để ứng phó với tình trạng này, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Gia Lai đã chủ động đưa ra nhiều biện pháp phòng chống chữa cháy trong mùa khô năm nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai đã có chỉ thị số 07 yêu cầu các cấp ngành cơ quan có liên quan và các đơn vị.
Củng cố kiện toàn và hoàn thiện ngay quy chế hoạt động của Ban chỉ huy phòng cháy chữa cháy rừng cấp huyện, cấp xã.
Huyện Chư Păng là một trong những địa phương làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy rừng trên địa bàn.
Với nhiều nỗ lực cố gắng của đội ngũ kiểm lâm, ban quản lý rừng và toàn thể nhân dân.
Hạt kiểm lâm huyện Chư Păng đã chủ động nhiều phương án phòng chống cháy rừng như tổ chức gần 20 đợt tuyên truyền.
với hơn 1 người tham gia về công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô hạn năm 2015.